Không chỉ là thủ đô ngàn năm văn hiến với nhiều di tích lịch sử có giá trị, Hà Nội còn có rất nhiều địa điểm vui chơi giải trí hấp dẫn, đặc biệt là vào dịp nghỉ hè.
Mỗi tuần sẽ có một chủ đề riêng để các em được trải nghiệm và tương tác trong các hoạt động văn hóa hấp dẫn với các trò chơi dân gian, biểu diễn nghệ thuật.
Hàng loạt phiên chợ với nhiều chủ đề và sản phẩm từ truyền thống đến hiện đại.
Cũng để phục vụ cho kỳ nghỉ hè của các bạn nhỏ, chương trình Bay lên những ước mơ gồm những vở diễn ca múa nhạc kịch đặc sắc.
Những trò chơi vui nhộn cùng các tiết mục giao lưu hấp dẫn bổ ích do các nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ dàn dựng và biểu diễn.
Điều đặc biệt, tất cả các buổi biểu diễn đều miễn phí dành cho các em nhỏ ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật trong suốt mùa hè năm 2000.
Công viên Hồ Tây trở thành một điểm hẹn thường niên của người dân ở mọi lứa tuổi trong những ngày hè.
Nhằm mang đến cho du khách một mùa hè thực sự sàng khoái và sôi động.
Năm nay, công viên nước đã đầu tư lắp đặt thay thế hệ thống đường trượt đa làn mới được sản xuất theo công nghệ hiện đại nhất hiện nay của Tây Ban Nha.
Với 6 làn trượt có kích thước rộng hơn, độ dốc cao hơn và bề mặt trơn bóng sẽ thực sự đưa đến cho người chơi cảm giác rất thú vị và thích thú.
Với công viên Hồ Tây thì vào dịp mùng 1 tháng 6 luôn là một cái dịp mà trọng điểm để công viên Hồ Tây tập trung vào.
Và phục vụ các em thiếu nhi ở địa bàn Hà Nội cũng như là địa bàn các tỉnh đến với Hà Nội.
Và ngay trong sáng nay thì Ủy ban Nhân dân quận Tây Hồ được sự chỉ đạo của thành phố thì cũng đã tổ chức một cái chương trình lễ phát động tháng hành động vì trẻ em.
Tại công viên Hồ Tây dành cho các cháu ở trên địa bàn quận Tây Hồ.
Thế còn về thiết bị.
Và hạ tầng của công viên nước thì năm nay thì công viên Hồ Tây đã đầu tư đường trượt đa làn mới và được sản xuất tại châu Âu do các kỹ sư Tây Ban Nha chỉ đạo lắp đặt.
Khá nhiều lần rồi nhưng mà dịch vụ ở đây thì lúc nào cũng tốt và đông, nói chung là thế nên là lúc nào cũng đông.
Theo ghi nhận của phóng viên, tuy lượng du khách đổ về các khu vui chơi giải trí rất đông, đặc biệt là vào những ngày cuối tuần.
Nhưng tại các địa điểm vui chơi này.
Ban tổ chức vẫn đáp ứng được các nhu cầu của du khách và không có hiện tượng chặt chém hay những hình ảnh phản cảm xảy ra.